Ngày hôm nay 12 tháng 3, Viện Pasteur Nha Trang nhận được 56 mẫu bệnh phẩm do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận.
Thu thập từ 56 trường hợp tiếp xúc gần với các trường hợp tiếp xúc gần đối với những bệnh nhân mắc COVID-19 tại tỉnh Bình Thuận.
Đã được công bố trong các ngày 10 và 11 tháng 3.
Kết quả xét nghiệm có 5 mẫu của bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2, cụ thể như sau.
Bệnh nhân số 40, bệnh nhi nữ, 2 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 34.
Bệnh nhân số 41, bệnh nhân nam 59 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 34.
Bệnh nhân 42, bệnh nhân nam 28 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, tiếp xúc gần với bệnh nhân số 34.
Bệnh nhân 43, bệnh nhân nữ 47 tuổi, quê quán thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 38 là con dâu của bệnh nhân số 34, bệnh nhân số 44, bệnh nhân nam 13 tuổi, quê quán huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận, tiếp xúc gần với bệnh nhân số 37, nhân viên của bệnh nhân số 34.